Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an vừa thực hiện lệnh bắt khẩn cấp đối tượng Hoàng Anh Tuấn, hộ khẩu thường trú tại An Lạc, thị trấn Buôn Hồ, Krông Búk, tỉnh Đắk Lắk và để tiếp tục điều tra xử lý về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Theo tài liệu điều tra trước đó, năm 1998, Hoàng Anh Tuấn bị Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai tuyên phạt 12 tháng tù về tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có. Tuy nhiên thì Tuấn không chấp hành mà bỏ trốn khỏi địa phương.
Ngày 4 tháng 4 năm 2000, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai ra quyết định truy nã Hoàng Anh Tuấn về tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Sau 23 năm trốn truy nã, vào ngày 24 tháng 2, Hoàng Anh Tuấn đã bị trinh sát phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với Cục Hình sự bắt giữ khi đang lẩn trốn trong một căn nhà ở tổ 14, khu phố 5A, phường Long Bình, thành phố Biên Hòa.
Chiều qua, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại xưởng sửa chữa cano cũ nằm ven sông Sài Gòn trên địa bàn thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh, khiến nhiều chiếc cano bị thiêu rụi.
thông tin ban đầu có khoảng mười
14 giờ chiều qua 26 tháng 2, người dân phát hiện khói lửa bất ngờ bùng lên từ bãi chứa cano rộng khoảng 200 m2, nằm gần một xưởng sửa chữa thuộc phường Hợp Bình Phước, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh nên truy hô.
Thời điểm xảy ra cháy, xưởng không có nhân viên trực nên người dân xung quanh dùng vòi xịt múc nước dập lửa nhưng bất thành.
Ít phút sau, ngọn lửa bùng lên dữ dội, bao trùm nhiều chiếc cano kèm theo cột khói đen bốc cao hàng chục mét.
Nhận được tin báo, xe chữa cháy cùng hơn chục chiến sĩ được điều đến hiện trường, triển khai công tác dập lửa, chống cháy lan.
Sau khoảng 30 phút, ngọn lửa được khống chế và dập tắt hoàn toàn. Tại hiện trường, gần 10 chiếc cano bị cháy đen còn trơ khung sắt.
Thưa quý vị, Cục Đường bộ Việt Nam công bố số hotline giải đáp thắc mắc về cấp đổi giấy phép lái xe cấp độ 4 và một số kênh thông tin tham khảo.
Cục Đường bộ Việt Nam cho biết, cục đã cung cấp dịch vụ.
Công trực tuyến với mức độ 4 đổi cấp giấy phép lái xe trên cổng dịch vụ công quốc gia phạm vi toàn quốc từ ngày 14 tháng 11 năm 2000.
Để giải đáp vướng mắc của công dân khi thực hiện đăng ký dịch vụ công trực tuyến mức độ 4, đổi giấy phép lái xe trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Người dân gọi điện đến số hotline 1900 599 870.
Ngoài ra, người dân quan tâm đến việc cấp đổi giấy phép lái xe cấp độ 4 có thể tham khảo tại các trang thông tin liên quan.
Thưa quý vị, nhằm nâng cao chất lượng khám chữa bệnh cho cán bộ chiến sĩ và nhân dân.
Thời gian qua, Bệnh viện 199 Bộ Công an đã chú trọng đầu tư hạ tầng, trang thiết bị y tế, phương tiện khám chữa bệnh.
Đồng thời không ngừng đào tạo, nâng cao chất lượng chuyên môn cho đội ngũ y bác sĩ.
Những kỹ thuật mới, kỹ thuật khó cũng được ứng dụng.
Khai có hiệu quả, mang lại sự hài lòng và tin tưởng cho người bệnh.
Hôm nay nhân ngày kỷ niệm Ngày Thầy thuốc Việt Nam 27 tháng 2.
Xin mời quý vị cùng đến với Bệnh viện 199 để hiểu hơn những nỗ lực nâng cao chất lượng y tế công an nhân dân.
Mà Bệnh viện 199 đã và đang thực hiện để mang lại sự chăm sóc sức khỏe tốt nhất cho nhân dân.
kho phục hồi chức năng và bệnh nghề nghiệp bệnh viện một trăm chín mươi chín
199, mỗi ngày có hàng trăm bệnh nhân đến thăm khám điều trị.
Với những máy móc hiện đại được đầu tư nâng cấp.
Áp dụng các kỹ thuật mới, bệnh nhân được điều trị với phương pháp hiện đại, hiệu quả nhất.
Điều này đã mang lại sự hài lòng cho bệnh nhân với sự hồi phục nhanh chóng.
Từ bác sĩ tới nhân viên là phục vụ rất tốt.
Có chuyển biến nhiều, trước mà vô đây không đi được.
Chỉ nằm chỗ mà từ đi lại được, thỏ nọn đi lại được.
Để mà vận hành máy cũng như là sử dụng các cái máy để điều trị cho bệnh nhân một cách hiệu quả.
Thì khoa cũng rất là coi trọng.
Khoa cũng cử.
Một số các nhân viên y tế tới các bệnh viện đầu ngành ở trên trong cả nước.
Để mình học hỏi thêm nhiều cái kinh nghiệm trong cái việc mà sử dụng máy có hiệu quả.
Bên cạnh đó thì cái việc mà đào tạo và training để mà nâng cao cái kiến thức chuyên môn của nhân viên y tế.
Thì khoa rất là coi trọng. Thì.
Các cán bộ chiến sĩ sẽ được cử đi các lớp học ngắn hạn cũng như dài hạn.
Và các lớp học về cầm tay chỉ việc.
Để mang lại dịch vụ y tế tốt nhất cho người bệnh.
Bên cạnh việc đầu tư máy móc hiện đại.
Việc đào tạo nâng cao tay nghề, chất lượng chuyên môn luôn được bệnh viện chú trọng.
Đội ngũ y bác sĩ tại bệnh viện thường xuyên được đào tạo.
Học hỏi các kỹ thuật mới, trao đổi kinh nghiệm với những bệnh viện hàng đầu trong và ngoài nước.
Bệnh viện 199 cũng là một trong những cơ sở y tế đầu tiên áp dụng hội chẩn từ xa.
Phối hợp với các chuyên gia y tế, bệnh viện đầu ngành.
Để mang lại hiệu quả điều trị tốt nhất cho bệnh nhân.
Chân là bị dây chằng chéo trước.
Thì khi mổ theo phương pháp mới, hiện nay là phương pháp mới nhất hiện nay.
Thì trong vòng khoảng hơn một tuần thì hiện nay chân đã đi lại là nhẹ nhàng được rồi.
Nói chung là phục hồi tương đối là nhanh.
Trước cũng như là sau khi mổ là khâu chăm sóc như tất cả này nọ.
Ở đây là không phải là ok nhất so với các bệnh viện khác.
Thực hiện chuyển đổi số trong công tác khám chữa bệnh.
Cũng đang được bệnh viện thực hiện có hiệu quả.
Việc sử dụng sổ sức khỏe điện tử, dùng căn cước công dân khám bảo hiểm y tế.
Và thanh toán viện phí không tiền mặt bằng thẻ Việt.
Cũng tạo được nhiều tiện lợi cho người dân, tiết kiệm thời gian, công sức cho người bệnh.
Bệnh viện 199 thì phát hành cái thẻ thông minh này thì em thấy rất là tiện.
Kiểu như khi mà tới khám bệnh, đăng ký khám thì hắn sẽ nhanh hơn bình thường.
Là hắn có một cái hệ thống máy vô là tự động đăng ký luôn.
Em muốn khám phòng khám nào thì em sẽ tự chọn luôn.
Thì không phải ngồi đợi chờ nữa.
Thứ hai là khi mà vào phòng khám, khám xong thì bác sĩ sẽ trực tiếp thanh toán tại phòng khám luôn.
Thì em không cần phải ra ngoài viện phí, tiết kiệm được cho em một khoảng thời gian rất là nhiều.
Cùng với những nỗ lực nâng cao chất lượng y tế công an nhân dân.
Bệnh viện 199 cũng thường xuyên tổ chức các chương trình khám chữa bệnh miễn phí cho người dân.
Tại các khu vực có ít điều kiện tiếp cận y tế, mang lại sự chăm sóc sức khỏe tốt nhất cho nhân dân.
Theo thông tin trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Trong thời gian gần đây, tại Campuchia đã phát hiện ca tử vong trên người do virus cúm gia cầm AH5N1 tại tỉnh Prey Veng.
Trước tình hình trên, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã có công điện khẩn về việc ngăn chặn tình trạng nhập lậu.
Vận chuyển trái phép gia cầm, sản phẩm gia cầm nhập lậu từ nước ngoài vào Việt Nam.
Nhằm ngăn chặn nguy cơ xâm nhiễm dịch bệnh do vận chuyển, buôn bán tiêu thụ gia cầm.
Sản phẩm gia cầm nhập lậu từ nước ngoài vào Việt Nam gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến phát triển chăn nuôi, an toàn thực phẩm và sức khỏe cộng đồng.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đề nghị các tỉnh, thành phố khẩn trương tăng cường kiểm tra, giám sát, kiểm soát.
Đặc biệt tại các cửa khẩu, đường mòn lối mở, khu vực biên giới, cảng biển, đường sông để kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm các trường hợp buôn bán.
Giết mổ, vận chuyển gia cầm, sản phẩm gia cầm trái phép vào Việt Nam, đặc biệt các tỉnh biên giới phía Nam.
Trường hợp bắt các lô hàng động vật, sản phẩm động vật vận chuyển bất hợp pháp thì phải tiêu hủy ngay.
Trước khi tiêu hủy, cần lấy mẫu gửi các cơ quan thú y để xét nghiệm bệnh.
Ubnd tỉnh Bạc Liêu vừa công bố tình huống khẩn cấp sự cố sạt lở đê biển sông, đê biển Đông đoạn đầu tuyến giáp ranh tỉnh Sóc Trăng.
Thuộc địa bàn xã Vĩnh Trạch Đông, thành phố Bạc Liêu.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh chịu trách nhiệm tổ chức ngay việc khoanh vùng khu vực bị sạt lở, thiết lập hành lang an toàn.
Lắp đặt biển báo cho khu vực sạt lở, ngăn không cho người, phương tiện vào khu vực sạt lở, huy động ngay các lực lượng phương tiện để xử lý khẩn cấp.
Bước đầu hạn chế sạt lở và các biện pháp cần thiết khác để đảm bảo an toàn đê điều khu vực này.
Trước đó vào chiều ngày 21 tháng 2 đã xảy ra sạt lở trên tuyến đê Biển Đông, đoạn giáp ranh giữa hai tỉnh Bạc Liêu và Sóc Trăng.
Thuộc xã Vĩnh Trạch Đông, thành phố Bạc Liêu. Vị trí sạt lở có tổng chiều dài là 46 m.
Sự cố tuy chưa gây thiệt hại về người và tài sản nhưng gây mất an toàn giao thông, ảnh hưởng đến đời sống, an toàn tính mạng của người dân trong thời gian tới.
Không chấp hành dừng xe, kiểm tra nồng độ cồn, nam tài xế điều khiển chiếc Mini Cooper hất một cảnh sát giao thông lên nắp capo.
Rồi bỏ chạy.
Tối qua 26 tháng 2, tổ công tác của đội cảnh sát giao thông đường bộ số 1, phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội.
Lập chốt đo nồng độ cồn tại đường Trần Nhật Duật, phường Đồng Xuân, quận Hoàn Kiếm.
Thời điểm 20 giờ 35 phút, phát hiện ô tô nhãn hiệu Mini Cooper do một nam tài xế điều khiển có dấu hiệu đã sử dụng rượu bia nên tổ công tác đã yêu cầu dừng xe để kiểm tra.
Khi tổ công tác yêu cầu tài xế xuống xe để kiểm tra nồng độ cồn, người này bất ngờ tăng ga lao vào tổ công tác.
hất một cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông lên nắp capo rồi bỏ chạy.
Sau khi bỏ chạy được một đoạn, lực lượng cảnh sát giao thông đã dừng được ô tô và khống chế nam tài xế, bàn giao cho công an phường Đồng Xuân tiếp tục điều tra làm rõ.
Tại cơ quan công an, tài xế khai tên là Nguyễn Đức Trung, sinh năm 1991, trú tại Bắc Từ Liêm, Hà Nội, tiến hành đo nồng độ cồn.
Tài xế vi phạm ở mức 0,126 mg trên một lít khí thở.
Một đoạn clip ghi lại cảnh xô xát giữa nữ tiểu thương và nhóm người đàn ông mặc trang phục của ban quản lý chợ ở Bình Phước được chia sẻ trên mạng xã hội gây xôn xao dư luận.
Công an tỉnh Bình Phước cho biết đang xác minh vụ việc trên.
Đoạn video dài gần 6 phút ghi lại cảnh nhóm người đến kiểm tra và yêu cầu một tiểu thương bán cá trong chợ dọn các thau cá vào bên trong.
Người phụ nữ bán cá cho rằng mình không lấn chiếm lòng lề đường nên đã lớn tiếng nói lại.
và dùng nước tạt cá trong chợ
Tạt vào một người đàn ông trong nhóm.
Bực tức, người đàn ông bưng thau cá tạt lại vào người phụ nữ và tịch thu các thau cá.
Thế vậy người phụ nữ bán cá liên tục tạt nước vào người.
Lúc này vài người trong nhóm bước tới xô đẩy người phụ nữ té xuống các thau cá, khiến bàn tay của bà bị chảy xước, chảy máu.
Tiếp đó người phụ nữ và nhóm người tiếp tục cãi vã cho đến khi có lực lượng công an và dân quân đến hòa giải.
Vì nghi ngờ vợ ngoại tình, Hùng đã dùng dao đâm chết tình địch. Công an tỉnh.
Vừa ra quyết định khởi tố Phan Trọng Hùng, 27 tuổi, ngụ thôn 3, xã Ea Kapam, huyện Cư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắk để điều tra về hành vi giết người.
Theo kết quả điều tra ban đầu, thời gian gần đây, Hùng phát hiện và nghi ngờ vợ mình có quan hệ tình cảm với anh Hồ Văn Minh.
Nên đã nhiều lần nói chuyện nhắc nhở cả hai người.
Ngày 21 tháng 2, Hùng phát hiện vợ mình và anh Minh đang ở cửa hàng xăng dầu Nam Tây Nguyên, nơi vợ Hùng đang làm việc.
Trong quá trình nói chuyện, giữa Hùng và anh Minh xảy ra xô xát.
Hùng dùng dao đâm nhiều.
Nhát vào vùng ngực và bụng của anh Minh khiến nạn nhân tử vong.
Sau đó Hùng đến công an xã đầu thú.
Cơ quan điều tra của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã bắt giữ khẩn cấp ông Phạm Ngọc Phượng, 53 tuổi.
Giám đốc Trung tâm Pháp Y Quảng Ngãi để điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Theo thông tin ban đầu, Giám đốc Trung tâm Pháp y Quảng Ngãi liên quan đến việc sai lệch kết quả giám định.
Ngoài ông Phượng, cơ quan công an cũng bắt giữ một người là cò giám định.
Cơ quan chức năng cũng đã tiến hành khám xét nơi làm việc của ông Phượng.
Trung tâm Pháp y Quảng Ngãi có chức năng giám định pháp y, giám định thương tích.
Khi có quyết định trưng cầu giám định của cơ quan cảnh sát điều tra.